Chào buổi sáng quý vị khán giả, hôm nay ngày 10 tháng 10, ngày giải phóng thủ đô. Ngày này 68 năm về trước đã ghi một mốc son trói lọi, đánh dấu sự thất bại hoàn toàn của thực dân Pháp ở Việt Nam, mở ra thời kỳ phát triển mới của thủ đô.
Gần 7 thập kỷ trôi qua, Hà Nội hôm nay đã là một thành phố sáng tạo của thế giới, thủ đô năng động, phát triển mạnh mẽ về mọi mặt đời sống, kinh tế xã hội.
Và trong ngày kỷ niệm này thì không biết thời tiết có chiều lòng người dân hay không, khi tôi đến trường quay thì tôi đã cảm nhận là hình như là sáng đã chớm lạnh trong lòng Hà Nội rồi, đúng không chị Huyền My?
Vâng, thưa anh Trung Kiên, thưa quý vị khán giả, buổi sáng hôm nay thì quả thật là thời tiết ở Hà Nội cũng đã se lạnh và chúng ta cảm nhận được cái lạnh rõ ràng hơn.
Bởi vì khối không khí lạnh cũng đã tràn xuống khu vực đồng bằng, trong đó có thủ đô của chúng ta. Và nhiệt độ chỉ trong khoảng là 21 độ C trong ngày hôm nay, gió đông bắc cấp 4.
Thời điểm này rất điển hình cho thời tiết đầu đông của miền Bắc, nên quý vị hãy chuẩn bị áo ấm khi đi ra khỏi nhà để tránh nhiễm lạnh.
Còn thời tiết tại khu vực Nam Bộ thì mát mẻ, nhiệt độ trong khoảng từ 24 đến 26 độ C.
Về chiều thì triều cường có thể vượt trên mức báo động 2, có nguy cơ ngập úng tại khu vực trũng thấp ven sông.
Chính vì vậy nên quý vị cần tính toán lộ trình để có thể di chuyển thuận lợi.